Tại Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã chủ trì tọa đàm với mô hình sắp xếp đổi mới, nâng cao hiệu quả hoạt động của công ty nông lâm nghiệp.
Nghe ý kiến của các địa phương đánh giá thực trạng hoạt động của các công ty nông lâm nghiệp để đề ra các giải pháp tháo gỡ vướng mắc trong việc cổ phần hóa và giải thể các công ty nông lâm nghiệp hoạt động yếu kém.